Sáng nay, một xe ô tô 45 chỗ đưa đón công nhân từ huyện Lạng Giang đến khu công nghiệp Văn Trung, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Vào khoảng 7 giờ 10 phút, chiếc xe ô tô 45 chỗ đưa công nhân từ huyện Lạng Giang đến khu công nghiệp Vân Trung làm việc.
Khi toàn bộ công nhân vừa xuống xe thì chiếc ô tô bất ngờ bốc cháy. Phát hiện sự cố, lái xe đã nhanh chóng sử dụng phương tiện để dập lửa nhưng không thành.
Sau đó chiếc xe bốc cháy dữ dội. Nhận tin báo, đội phòng cháy chữa cháy công ty trách nhiệm hữu hạn Phu Giang và cán bộ chiến sĩ đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu công nghiệp Đình Trám thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã có mặt triển khai dập lửa chữa cháy.
Sau 10 phút đám cháy được khống chế, nhưng chiếc xe đã bị thiêu rụi, rất may là vụ cháy không gây thiệt hại về người.